Nhằm tiếp tục ngăn ngừa tình trạng các tổ chức cá nhân thực hiện giao dịch huy động vốn.
Kinh doanh bất động sản khi chưa bảo đảm các điều kiện theo quy định, gây ảnh hưởng đến người dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành văn bản yêu cầu các cơ quan liên quan.
Tiếp tục tăng cường công tác quản lý, chấn chỉnh các hoạt động giao dịch và kinh doanh bất động sản.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Sở Xây dựng thường xuyên cập nhật thông tin về danh sách các dự án.
Bất động sản đã được Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt, cho phép được chuyển quyền sử dụng đất đã đầu tư.
Hạ tầng cho người dân tự xây dựng nhà ở và các dự án đủ điều kiện bán nhà ở hình thành trong tương.
Lên trang web của sở và cổng thông tin điện tử của thành phố. Đồng thời, giao Sở Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp với các cơ quan báo chí địa phương, thường xuyên đăng tải thông tin, khuyến cáo các tổ chức.
Cá nhân khi tham gia giao dịch, kinh doanh bất động sản cần phải tìm hiểu kỹ thông tin, hồ sơ pháp lý.
Và các quy định pháp luật có liên quan nhằm tránh trường hợp phát sinh tranh chấp khiếu kiện.
Ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của cá nhân tổ chức đó. Ngoài ra, yêu cầu Sở Thông tin và.
Truyền thông kiểm tra xử lý việc đăng tải thông tin không bảo đảm đúng theo quy định của các tổ chức.
Cá nhân về hoạt động giao dịch, kinh doanh bất động sản trên địa bàn. Giao công an thành phố kiểm tra, xử lý.
Theo quy định đối với các hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động giao dịch, huy động vốn.
Kinh doanh bất động sản của các tổ chức cá nhân vi phạm.